Hôm nay ngày 12 tháng 10 tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Quảng Nam, xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp tổ chức lễ khánh thành nhà bia ghi danh liệt sĩ quê hương Thanh Hóa hy sinh trong kháng chiến tại tỉnh Quảng Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Công trình nhà bia ghi danh liệt sĩ quê hương tỉnh Thanh Hóa hy sinh trong kháng chiến tại tỉnh Quảng Nam.
Ghi tên gần 1.400 liệt sĩ quê Thanh Hóa hy sinh tại Quảng Nam trong kháng chiến.
Tại buổi lễ, lãnh đạo hai tỉnh Quảng Nam, Thanh Hóa cùng bày tỏ với tinh thần tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Vì Quảng Nam anh em, hàng vạn người con thân yêu của quê hương Thanh Hóa đã anh dũng hy sinh.
Hiến dâng trọn đời mình cho độc lập, tự do của Tổ quốc.